Vườn ươm Doanh nghiệp Đà Nẵng đã phối hợp với nhóm cộng đồng Developer Group miền Trung tổ chức ngày hội kết nối lập trình viên khu vực miền Trung năm 2000.
Hơn 700 người đam mê công nghệ thông tin đã tham gia sự kiện này.
Ngày hội kết nối lập trình viên khu vực miền Trung là sự kiện thường niên về công nghệ, tổ chức dưới hình thức cuộc thi Hackathon với 100 lập trình viên.
Lập thành 20 đội, tham gia lập trình trong 48 tiếng liên tục để tạo ra một ứng dụng hoặc website.
Nhóm xuất sắc nhất trình bày sản phẩm đến hội đồng giám khảo.
Bên cạnh đó còn có các gian hàng triển lãm của các công ty công nghệ tại Việt Nam.
Sự kiện này nhằm lan tỏa mạnh mẽ giá trị của công nghệ, kết nối những người đam mê công nghệ thông tin để cùng khởi nghiệp hoặc tìm kiếm những cơ hội việc làm.